Thưa quý vị, hàng trăm hộ dân tại xã Hờ Bông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Từ chất thải của hai trang trại chăn nuôi heo có quy mô lớn với số lượng lên đến 10.000 con.
Thời gian qua thì khu vực này luôn bị ảnh hưởng bởi mùi hôi thối nồng nặc.
Nguồn nước ô nhiễm, cây trồng thì bị hư hại và đặc biệt là sức khỏe của người dân bị đe dọa.
Trang trại này được xây dựng cách đây 5 năm, nằm cách khu dân cư chưa đầy 1 km.
Theo phản ánh của người dân, hệ thống xử lý chất thải của trang trại hoạt động không hiệu quả.
Các hồ chứa không được che phủ kỹ tỏa mùi hôi thối nồng nặc.
Quanh đó gần 3 hecta đất trồng lúa và hoa màu của người dân, cây trồng đã chết héo. Khu này á, nếu.
Nhưng mà tính ra là phải trên 40 hộ là cái cụm này này. Đấy, còn trên cái cụm trên làng Tà Nung kia bị ảnh hưởng. Mất 10 gia đình là tất cả tổng cộng đi tầm khoảng 3 hecta, có nghĩa là xả nước xanh xuống không cấy được trong 3-4 năm nay. Mà vừa rồi tôi cũng đối thoại ở đây ở thôn ở dưới này mấy lần rồi mà các ông cứ toàn hứa suông, hứa này hứa nọ. Người dân đã nhiều lần phản ánh tình trạng này đến chính quyền địa phương và chủ trang trại.
Nhưng chưa có biện pháp cải thiện.
Sự thờ ơ, thiếu trách nhiệm của các bên liên quan khiến cộng đồng dân cư nơi đây bức xúc. Cái nguyên nhân chính của cái mùi.
Ở trong chuồng gió quạt nó thổi ra. Trước đây tôi cũng không biết nhưng mà bây giờ thì là gia đình đã đầu tư hệ thống để xử lý cái mùi hôi rồi.
Tuy nhiên là bảo 100.
Thì cũng không thể 100% được, nên nó ở chỗ thế.
Thế là cái nhất, cái hai là thỉnh thoảng này máy móc nó trục trặc, nhưng sáng nay là vẫn hôi.
Tại buổi làm việc giữa các bên vừa được cơ quan chức năng tổ chức.
Không có sự xuất hiện của chủ trang trại heo.
Thậm chí Phó trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Chư Sê còn có hành vi cản trở trái pháp luật.
Không cho các cơ quan báo chí tác nghiệp ghi hình và lấy thông tin buổi làm việc.
Sản phẩm hôm nay theo như cái.
Đề xuất của xã là không có cơ quan báo chí. Do vậy đề nghị xã không để cho.
do vậy đề nghị xã không để cho các cơ quan báo chí tắt nghiệp ra

Thì chúng ta sẽ hẹn với nhau làm lại một cái buổi làm việc tiếp theo. Với khoảng 350.

Gia Lai đang đứng trước thách thức về bảo đảm xử lý chất thải từ công nghiệp chăn nuôi.
Đến môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân.